Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn, bị phòng cảnh sát.